Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới được cấp ủy nhiều địa phương đưa vào trong nghị quyết đại hội Đảng bộ các cấp để từ đó đề ra những chương trình hành động cụ thể.

Nhưng giờ đây, nhờ chương trình hỗ trợ vốn xây dựng hầm khí bioga của xã mà gia đình anh vừa giải quyết được vấn đề môi trường, vừa tiết kiệm được chi phí điện, ga sinh hoạt hàng ngày.
Từ cái lúc lắp chương trình bioga, gia đình tôi cảm thấy rất là thuận tiện. Cái nhất là về thời gian đun nấu mà cũng không có mất thời gian đi lấy củi.
Và từ cái lúc lắp bioga giờ là gia đình tôi là chiếm đến 100% là đun nấu bằng bioga.
Được biết, đây chỉ là một trong tổng số 300 hộ gia đình trong toàn xã tham gia chương trình lắp đặt hầm bioga để bảo vệ môi trường.
Đảng ủy và Ủy ban nhân dân xã xác định đây là một việc làm thiết thực để nâng cao nhận thức và ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ sức khỏe, bảo vệ môi trường của nhân dân, đồng thời đóng góp tích cực vào chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Được hỗ trợ của Hội Nông dân tỉnh hỗ trợ là 1,2 triệu sau 6 tháng và được nhà nước hỗ trợ là lãi suất là 50% lãi suất.
Nuôi lợn nhiều là nó không có làm bioga, nó bốc mùi lên, nó rất là gây ô nhiễm môi trường xung quanh.
Bên cạnh chương trình hỗ trợ xây dựng hầm khí bioga thì cấp ủy chính quyền xã Yên Nguyên còn nỗ lực mở hướng phát triển kinh tế từ tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Góc nhỏ trên dòng sông Lô này là nơi mưu sinh của các hộ dân tại thôn Hợp Long 2, xã Yên Nguyên.
Kể từ khi Tỉnh ủy Tuyên Quang ra nghị quyết về tập trung phát triển nông lâm nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa, đã tạo nên sự thay đổi lớn trong đời sống của những người dân nơi đây.
Dự án cho vay vốn phát triển mô hình nuôi cá lồng của tỉnh được huyện thí điểm ban đầu với 15 hộ, số lượng 20 lồng.
Mỗi một lồng cá như thế này, tỉnh sẽ hỗ trợ 1.600.000 đồng tiền chi phí lắp đặt và người dân tham gia cũng sẽ được hưởng lãi suất vay ngân hàng thấp bằng 1/2 so với lãi suất ban hành để mua cá giống.

mỗi một lồng cá như thế này tỉnh sẽ hỗ trợ một triệu sáu trăm linh nghìn đồng tiền chi phí lắp đặt và người dân tham gia cũng sẽ được hưởng lãi suất vai ngân hàng thấp bằng một phần hai so với lãi suất ban hành để mua cá giống
Dự án nuôi cá lồng trên sông Lô do xã Yên Nguyên đứng ra thực hiện cũng mang lại hiệu quả thu nhập cao và được bà con nông dân rất hưởng ứng.
Cũng nằm trong dự án hỗ trợ vay vốn làm trang trại mà xã Yên Nguyên thực hiện.
Mô hình nuôi trâu lấy thịt của gia đình chị Hà Thị Luân ở thôn Làng Gò cũng đang đến giai đoạn xuất chuồng.
Khi tham gia dự án, gia đình chị Luân được hỗ trợ 30 triệu đồng cho 15 con trâu.
Cho tới nay, đàn trâu đã phát triển thành 24 con và chị cũng vừa mới bán được 4 con, thu về được gần 100 triệu đồng.
Mặc dù việc chăn nuôi có nhiều thuận lợi nhưng khó khăn lớn nhất của gia đình chị đó là việc tìm đầu ra.
Giá cả thị trường tuy khá ổn định nhưng số lượng bán ra còn ít do những người thu mua cũng thuộc dạng nhỏ lẻ.
Năm thì nó sinh sản được 9 con. Nhưng mà khó khăn là khó khăn cái đầu ra bây giờ ấy, thì cái vốn thì tập trung vào hết bằng đấy con trâu rồi. Thế bây giờ thì mình muốn tìm cái đầu ra để bán bớt những cái con nghé kia.
Để lấy cái khoản tiền về.
Mình lại chăm sóc những cái con còn lại.
Và đây cũng là trăn trở của đội ngũ cấp ủy, chính quyền các cấp tại huyện Chiêm Hóa.
Đó là làm sao để một dự án tốt phải mang lại lợi ích thực sự cho những người nông dân tham gia.
Hiện nay chúng tôi có cái khó khăn là ví dụ sản xuất ra như dự án nuôi trâu.
Thì hiện nay là chủ yếu là bán tại thị trường tự do thôi, cho thương lái thôi.
Chứ còn cụ thể là có hợp đồng thì là chưa có.
Nuôi cá lồng cũng thế.
Thì hiện nay mới bán cho các nhà hàng người ta đến trực tiếp hộ người ta mua thôi.
Chứ giá cả thì nó cũng không có hợp đồng, do vậy nó không chắc chắn.
Còn cái đầu ra thì chúng tôi cũng đang tích cực.
Đối với một số cây trồng hiện nay đã có đầu ra đảm bảo.
Ví dụ cây mía thì nó có cái nhà máy mía là sát huyện.
Thì cái đầu ra thì ổn định.
Thì tới đây chúng tôi sẽ thực hiện cái chất lượng cái sản phẩm để có đầu ra nó tốt hơn.
Hoặc là cũng phối hợp và liên hệ với một số doanh nghiệp để tìm cái đầu ra cho các cái sản phẩm huyện Chiêm Hóa.
Kinh nghiệm từ huyện vùng cao Chiêm Hóa trong việc thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới cho thấy.
Không thể nóng vội trong triển khai bằng mọi giá để cán đích mà bỏ quên mất lợi ích của người nông dân.
Mặc dù còn nhiều khó khăn nhưng cấp ủy, chính quyền các cấp cần phải thực hiện có trọng tâm, không dàn trải.
Và quan trọng hơn cả là xác định nâng cao chất lượng đời sống cho người dân.
Mới là việc căn bản nhất của mục tiêu xây dựng nông thôn mới.